Sống ở mái ấm xa mẹ, nơi anh được chắp cánh ước mơ tri thức. That part my human. We always meet the guest demand and is also improving the customer service. Mỗi một cái chặng đường thì tôi cũng đều có được cái sự giúp đỡ, dìu dắt của rất nhiều người, từ lúc nhỏ cho đến lúc quá trình mình đi học.
Như chỗ trung tâm của bác Vũ Tiến, bác Vũ Ngọc Oanh, nơi mà cũng là một cái địa chỉ ban đầu mà mình có cái may mắn ở đó và được ở cái bước đầu.
Có cái làm việc, rồi thì có cái sự hướng dẫn ban đầu, tiến tới có một cái ý tưởng đi học văn hóa.
Bước thứ hai đó là chỗ trường Nguyễn Văn Tố.
Trường Nguyễn Văn Tố là một cái trường giáo dục thường xuyên, đem lại cái cơ hội học tập cho những người mà không có cái điều kiện học full time.
Nhất là những cái hội như chúng tôi.
Cái trang lứa của mình những năm 1993, 1993 cho đến 1995. Đấy, tức là phải đi kiếm sống một nửa ngày, còn một nửa ngày về để đi học văn hóa.
Biết bao đứa trẻ đã trưởng thành từ mái ấm xa mẹ này.
Đến với mái ấm ấy hôm nay.
Lại có những đứa trẻ mới được ông Tiến nhận nuôi.
Những đứa trẻ này luôn tự ý thức bảo ban nhau học hành.
Đứa lớn biết hơn lại chỉ dạy cho đứa nhỏ.
Tinh thần tự học sau những giờ lên lớp đã hình thành trong chúng.
Tất cả những đứa trẻ ở đây đều cảm thấy vui và hạnh phúc khi có một mái ấm để đi về.
Có một ngôi trường để các em theo đuổi giấc mơ học hành.
Hơn 30 năm trước, từ quán cơm của ông Tiến, bà Oanh ở phố Quán Sứ, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã khởi đầu cho một mái ấm tràn ngập tình thương.
Đến bây giờ, quán cơm ấy vẫn được ông bà duy trì ngay tại địa chỉ của mái ấm gia đình trẻ em mồ côi xa mẹ.
Số 13 Ngô Văn Sở, thành phố Hà Nội.
Từ đây, những đứa trẻ sẽ được viết tiếp giấc mơ con chữ, để rồi trưởng thành, tự tin hơn giữa cuộc đời.